Phát triển kinh tế xã hội của năm 2020. Hội nghị diễn ra trong bối cảnh 6 tháng đầu năm nay xảy ra đại dịch COVID-19, gây ra sự sụt giảm kinh tế toàn cầu trên quy mô lớn nhất trong vòng 150 năm qua. Phát biểu khai mạc hội nghị, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc trao đổi về tình hình dịch COVID-19 hiện nay, trong đó nhấn mạnh hơn

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Phương châm là cần tận dụng cơ hội khi đã kiểm soát tốt dịch bệnh. Một tinh thần trong chỉ đạo đó là kiên quyết không để.

các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé

công tác chuyên môn tạo cơ hội cho hội viên được thể hiện năng lực đa dạng hóa hình thức và nội dung sinh hoạt của tri hội

đại hội đã bầu ban thư ký tri hội nhà báo truyền hình công an nhân dân nhiệm ký hai nghìn hai mươi hai nghìn hai mươi hai gồm bảy người

Đại hội đã bầu Ban thư ký Chi hội Nhà báo Truyền hình Công an Nhân dân nhiệm kỳ 2020-2022 gồm 7 người. Đồng chí Thượng tá Nguyễn Anh Tuấn, Phó Cục trưởng Cục Truyền thông Công an Nhân dân được bầu giữ chức thư ký chi hội.